Xin chào quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, mặc dù mới mở cửa được 2 ngày, thế nhưng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh lại vừa yêu cầu tạm ngừng hoạt động karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar cho đến khi có thông báo mới.
Tại sao lại như vậy? Lý do sẽ được hé lộ trong bản tin của chúng tôi ngay sau đây.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức ký văn bản thông báo tạm thời ngừng hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar cho đến khi có thông báo mới.
Lý do đưa ra là thành phố Hồ Chí Minh đánh giá dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn còn nhiều diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Ubnd tp hcm giao Sở Y tế khẩn trương hoàn thiện, tham mưu Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố xem xét.
Ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch.
Với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa, quán bar, đồng thời ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi thành phố ban hành bộ tiêu chí.
Các sở ban ngành và các đoàn kiểm tra liên ngành cấp thành phố và cấp quận huyện đẩy mạnh công tác thông tin.
Tuyên truyền để mọi người dân và tổ chức cá nhân kinh doanh nắm rõ và thực hiện, tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định.
Trước đó, Ubnd tp Hcm ban hành quyết định 3900.
Quy định tạm thời các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Quyết định này cho phép cơ sở kinh doanh các dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke được hoạt động ở cả ba cấp độ dịch thấp nhất.
Đồng thời khống chế số lượng khách cùng lúc tối đa 50 công suất ở địa bàn cấp độ hai.
Đối với địa bàn cấp độ 3, hoạt động không quá 25% công suất, dừng hoạt động quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ.
Đối với địa bàn thuộc cấp độ dịch 4, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán mang đi, không phục vụ ăn uống tại chỗ.
Sau bao nhiêu ngày mòn mỏi đợi chờ, tin vui cho những người thu nhập từ hình thức xe ôm công nghệ, đó là sắp được hoạt động trở lại.
Kể từ ngày 18 tháng 11, tp hcm cho phép xe ôm công nghệ được hoạt động trở lại với điều kiện không quá 50% số chuyến ở từng đơn vị.
Sau thông tin này, các hãng gọi xe công nghệ đồng loạt xác nhận việc triển khai trở lại dịch vụ chở khách bằng xe hai bánh, có đơn vị bắt đầu luôn từ hôm nay.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa phát đi công văn về việc tổ chức hoạt động vận tải trên địa bàn trong điều kiện dịch bệnh tại tp hcm ở cấp độ hai.
Cụ thể, từ ngày 18 tháng 11, xe ôm công nghệ được hoạt động trở lại với điều kiện không quá 50 số chuyến ở từng đơn vị.
Riêng xe ôm truyền thống tiếp tục dừng hoạt động cho đến khi có thông báo mới.
Hành khách và tài xế phải tuân thủ 5K, đã tiêm ít nhất một liều vaccine sau mười bốn ngày.
Và khuyến khích dùng phương thức thanh toán điện tử.
Các hoạt động vận chuyển hàng hóa bằng ô tô, shipper phải tiếp tục tuân thủ nguyên tắc 5K.
Tài xế đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau mười bốn ngày hoặc f đã khỏi bệnh.
Hoạt động taxi, xe trung truyền, xe hợp đồng, xe chở công nhân và chuyên gia, xe du lịch.
Được phép hoạt động khi đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch và phù hợp với phương án tổ chức vận tải của nơi đến.
Các hoạt động vận tải đường sắt, hàng không vận hành theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Sau thông tin này, các hãng xe công nghệ cho biết.
Đã sẵn sàng hoạt động trở lại ngay.
Cụ thể, đại diện nền tảng gọi xe Be cho biết.
Bắt đầu vận hành lại dịch vụ Bibuy từ hôm nay, ngày 18 tháng 11, với 50% lượng tài xế.
Tương tự, Grab Việt Nam cũng xác nhận đã sẵn sàng hoạt động trở lại toàn bộ dịch vụ GrabCar.
Và 50 số lượng xe grabbuy.
Phía Gojek quyết định sẽ vận hành dịch vụ gọi xe hai bánh GoRide kể từ 0 giờ ngày mai, ngày 19 tháng 11.
Các công ty khẳng định tài xế được hoạt động tại tp hcm.
Trong giai đoạn này đều đáp ứng đầy đủ các tiêu chí an toàn, yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Của cơ quan chức năng là ứng dụng hoạt động trở lại ngay hôm nay.
Đại diện Bi cho biết, các tài xế Bi đều đã tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Được tập huấn tuân thủ nguyên tắc 5K và các quy định về phòng chống dịch.
Trong khi đó, đại diện Grab cho biết, khi hoạt động trở lại sẽ có nhiều chương trình ưu đãi.
Khuyến khích người dùng thanh toán không tiền mặt.
Đại diện hãng cũng cho biết thêm.
Thông tin được mở lại dịch vụ là hết sức tích cực đối với doanh nghiệp lẫn các đối tác tài xế đã trụ lại thành phố.
Họ đã chờ đợi rất lâu để đủ điều kiện hoạt động trở lại và tăng thêm thu nhập trong bối cảnh hiện tại.
Tương tự, Gojek cho biết có hàng chục ngàn đối tác tài xế đáp ứng đầy đủ tiêu chuẩn.
Và đã sẵn sàng để có thể hoạt động trở lại.
Thông tin về tình trạng tiêm vaccine của tài xế sẽ được hiển thị trên ứng dụng Gojek khi người dùng đặt chuyến.
Để đảm bảo tất cả tài xế tuân thủ việc đeo khẩu trang.
Nền tảng này triển khai tính năng mới trên ứng dụng dành riêng cho tài xế.
Yêu cầu họ chụp ảnh xác nhận việc đeo khẩu trang mới có thể đăng nhập tài khoản để bắt đầu hoạt động trong ngày.
Như vậy, kể từ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh từng bước mở cửa trở lại.
Theo chỉ thị 18 sau 4 tháng kéo dài giãn cách xã hội.
Theo lộ trình mới, thành phố cho phép xe buýt hoạt động trở lại với 4 tuyến đầu tiên ở huyện Cần Giờ.
Taxi, xe du lịch đã được chạy nhưng không vượt quá 20 30 số xe.
Ở từng đơn vị.
Ô tô dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ hoạt động không quá 10 số xe của doanh nghiệp.
Xe khách liên tỉnh cũng mở lại theo nguyên tắc đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Bên cạnh niềm vui của các nhà sản xuất phim cũng như rạp chiếu phim khi được tái hoạt động.
Theo đại diện các rạp phim ở thành phố Hồ Chí Minh.
Việc mở cửa trở lại là một niềm vui lớn và cũng là cơ hội để chiếu các phim bị đóng băng khá lâu.
Tuy nhiên, các rạp cũng phải đón nhận hai thách thức lớn trước mắt.
Mới đây, Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi ký quyết định quy định tạm thời biện pháp.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo đó, hệ thống dạp chiếu phim trên địa bàn được mở lại ở vùng cấp độ dịch 1, 2, 3.
Sau 6 tháng đóng cửa, việc nhà rạp tái hoạt động từ ngày 19 tháng 11 khiến không ít nhà sản xuất phim.
Cũng như các cụm rạp ở tp hcm vui mừng.
Đại diện của CGV, Lotte Cinema chia sẻ.
Với báo chí, hiện họ đã lên kế hoạch để đưa các phim trở lại rạp.
Phim Việt, phim ngoại chờ ngày xuất trận.
Hiện các rạp đã lên kế hoạch trở lại và ưu tiên chiếu các phim từng chiếu một thời gian.
Nhưng bị tạm hoãn vì dịch.
Trong đó, đại diện phía rạp Lotte Cinema đã chuẩn bị đầy đủ điều kiện về vệ sinh phòng chiếu.
Danh sách phim cho ngày tái hoạt động.
Lần lượt các bộ phim được đánh giá là siêu phẩm, thu hút sự mong chờ đông đảo của mọi người.
Thế nhưng lại bị đóng băng khá lâu bởi tình hình dịch phức tạp, nay chuẩn bị được lên sóng.
Trong khi đó, khi phóng viên liên hệ với phía cụm rạp CGV, đại diện cho biết.
Trong thời gian sắp tới, nhiều bom tấn Hollywood và Việt Nam sẽ lần lượt được CGV ra rạp.
Để bù lại sự phấn khích mà khán giả mong chờ nửa năm nay.
Vào tháng 12, khán giả sẽ được thưởng thức hàng loạt các siêu phẩm bom tấn hành động.
Hiện các dạp đều xây dựng kế hoạch đảm bảo an toàn dịch bệnh khi mở cửa.
Theo đại diện.
Hệ thống rạp CGV, khi rạp phim được mở cửa, CGV sẽ áp dụng triệt để nguyên tắc 5K.
Và các biện pháp phòng chống dịch cao nhất theo quy định của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế như.
Khử khuẩn bề mặt và xịt khử khuẩn cho dạp hàng ngày bằng các thiết bị chuyên dụng.
Trang bị đầy đủ dụng cụ khử khuẩn cho nhân viên và khách hàng, đo thân nhiệt trước khi vào dạp.
Khuyến khích khách hàng đặt vé trực tuyến và sử dụng vé xem phim điện tử để hạn chế tiếp xúc.
Đồng thời, hệ thống rạp này cũng áp dụng các biện pháp giãn cách vực sảnh rạp phim.
Và trong phòng chiếu theo đúng quy định để đảm bảo an toàn và sức khỏe cho nhân viên và khách hàng.
Bên cạnh niềm vui, nhiều cụm rạp phim ở thành phố Hồ Chí Minh cũng đối mặt với nhiều thách thức lớn.
Trong đó, thời gian giãn cách vừa qua, khán giả đã quen với việc xem phim phát hành trên nền tảng trực tuyến.
Điều này có thể ảnh hưởng đến việc khán giả đến rạp xem lại.
Ông Đoàn Thạch Cương, giám đốc kinh doanh của Lotte Cinema cho biết.
Hiện các dạp của chúng tôi sẽ hoạt động tuân thủ quy định của cơ quan chức năng.
Trong đó, vùng xanh sẽ cho phép 100% khán giả vào rạp, vùng vàng 50% khán giả, vùng cam 25% khán giả.
Về thách thức, ông Cương nói thêm, tác giả phải đối mặt với hai thách thức lớn là khán giả vẫn còn ngần ngại.
Khi ra dạp xem phim, tập trung đông người.
Thứ hai là tuyển dụng nhân viên, vì hiện tại lực lượng nhân viên đa phần là các bạn trẻ.
Sinh viên thì nguồn nhân lực này hiện nhiều người còn đang ở quê.
Hoặc tâm lý ngại đi làm trở lại chỗ đông người.
Ông Cương nhấn mạnh thêm, dù gặp nhiều khó khăn nhưng phía rạp Lotte Cinema vẫn quyết định không tăng giá vé.
Để khán giả thoải mái ra rạp trở lại.
Thưa quý vị khán giả, mặc dù mới mở cửa được 2 ngày, các dịch vụ giải trí như là quán bar, spa hay karaoke.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh lại phải ngay lập tức cho dừng lại bởi diễn biến khó lường của dịch.
Thành phố cũng không thể dừng mãi các hoạt động này được bởi nó sẽ ảnh hưởng lâu dài tới nền kinh tế nước ta. Thành phố.
Hồ Chí Minh cũng như các địa phương trên cả nước cần phải có những biện pháp khác ngoài giãn cách xã hội hoặc dừng hoạt động cộng đồng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.